Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là tin tức về áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 8.
Vào hồi 10 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Thanh Hóa khoảng 150 km.
Cách Nghệ An khoảng 160 km.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Và mỗi giờ đi được khoảng từ 20 đến 25 km.
Suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong ngày hôm nay 14 tháng 10.
Tại khu vực Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Trở lại với đất liền, trong 2 ngày tới, những cơn mưa vẫn tiếp tục diễn ra.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực miền Bắc của nước ta.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nên nguy cơ xảy ra xa lở đất ở vùng núi vẫn có khả năng xảy ra.
Do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh nên nhiệt độ khá thấp, tiết trời xe lạnh.
Riêng ở vùng núi thì ngưỡng trời rét với nền nhiệt các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Giao động ở mức là 19 hai mươi năm độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Sang đến ngày 17 thì khi mưa giảm nhanh nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Do nằm xa vùng ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão.
Nên trong 2 ngày tới cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Nhưng lượng mưa không mạnh bằng các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tuy nhiên, do mưa lâu ngày khiến cho nền đất trở nên tơi xốp.
Vì vậy người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất rất nguy hiểm.
Sau đó sang đến ngày 17 thì khu vực này sẽ có chuyển tạnh giáo.
Thời tiết thuận lợi hơn cho các hoạt động ngoài trời.
Nên nhiệt độ trên khu vực vẫn ở ngưỡng lạnh.
Khi cao nhất trong ngày chỉ ở mức là 25 hai mươi tám độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực.
Thừa Thiên Huế chịu ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trong 2 ngày tới vẫn tiếp tục duy trì mưa vừa, mưa to ở nhiều nơi.
Phải sang đến ngày 17 tháng 10 khi các tỉnh thành phía Bắc nằm trọn trong khối không khí lạnh.
Thì mưa tại đây sẽ giảm dần.
Phần còn lại từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Vẫn có mưa vừa đến mưa to.
Do mưa lớn kéo dài nên nguy cơ sạt lở đất đá ở vùng núi.
Ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp, ven sông còn ở mức cao.
Nên người dân cần chủ động phòng tránh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ ngày 16, khi chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Thì phần phía bắc của khu vực này sẽ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Khi vẫn duy trì ở mức là 22 ba mươi hai độ.
Vùng cao của Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của giải hội tụ.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rông trên diện rộng.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông thì cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây có xu hướng giảm nhẹ.
Ngày đêm ở mức là từ 19 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng duy trì mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên nhiệt độ trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Cao nhất trong ngày là 29 ba mươi hai độ.